Số lượng lớn xe máy do hai đối tượng Bùi Văn Sinh và Nguyễn Văn Thành trộm cắp được tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với thủ đoạn tinh vi, ban ngày đi thám thính địa bàn, thấy nhà nào có xe máy, chủ nhà đi vắng.
Các đối tượng buộc dây thép vào cửa để đánh dấu và định vị lại vị trí.
Đêm đến, các đối tượng quay trở lại kiểm tra, thấy chủ nhà chưa về thì cắt khóa cổng, khóa nhà, đột nhập trộm xe máy.
Mấy tháng gần đây thì.
Cháu có gây ra nhiều vụ trộm xe ở các tỉnh khác nhau, điển hình Hà Nội, Nam Định, Hưng Yên, Hà Nam.
Thủ đoạn là em phá khóa cửa dân và vào lấy xe.
Bọn em mà đêm hôm mà ngày bọn em ngủ, đêm thì bọn em đi trên đường, dọc đường theo các tỉnh.
Thấy người dân nhà nào có sơ hở thì bọn em lấy thôi.
Đáng chú ý, Sinh và Thành đã có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp, cướp giật tài sản, mới ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Xác định hành vi của các đối tượng làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và gây lo lắng trong nhân dân trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã nhanh chóng điều tra, truy xét, bắt giữ thành công Sinh và Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan và 45 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài.
Từ đầu năm đến nay, cả hai đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy tại nhiều tỉnh thành trong thành phố.
Trong đó có 4 vụ tại tỉnh Hà Nam.

Nhưng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và ra tù lần này, Long lại tiếp tục hành nghề có sẵn trong máu của mình.
Long lang thang phiêu bạt, cứ thấy nhà ai sơ hở là hắn trộm cắp từ tỉnh này qua tỉnh khác trong một thời gian dài.
Ban ngày, Trần Văn Long bắt xe khách từ Hà Nội đi các tỉnh, thành phố trên khắp địa bàn cả nước.
Như Bắc Ninh, Bắc Giang, Hưng Yên, Hải Dương, Vĩnh Phúc, Thái Bình, Nam Định và Hà Nam.
Đầu đầu cũng có vết tay của hắn.
Khi gây án xong, Long lại lên xe đi sang tỉnh khác để tăm tia trộm cắp.
Hắn bịt kín mặt đi nhanh qua nhiều con phố.
Điều này đã gây khó khăn cho lực lượng điều tra để truy bắt tên trộm. Từ ngày ra trại, tôi có chót lọt, tôi đã đi trộm cắp được 100 vụ.
Tôi không nhớ rõ nhưng mà tôi thường đi ở lang thang ở Hà Nội.
Tiền trên tôi đã lấy được khoảng tầm 300 triệu và các đồ vật tính lên là tầm 500 triệu.
Số tiền trên tôi đã tiêu xài cá nhân.
Tại các điểm thực hiện hành vi phạm tội, đối tượng Trần Văn Long dùng xà cầy, dao, xà beng phá cửa.
Đột nhập nhà dân trộm cắp tiền vàng, điện thoại, laptop, rồi nhanh chóng bắt xe tẩu thoát rời khỏi hiện trường.
Khi tiêu hết số tiền trộm cắp, siêu trộm lại tiếp tục lộ trình gây án.
Cửa hàng thuốc nơi Long đã tìm đến để gây án đã có nhiều sơ hở để hắn thực hiện hành vi phạm tội.
Cửa mở, không có ai trông giữ.
Dù camera an ninh đã báo có chuyển động nhưng tên trộm vẫn lẻn vào đột nhập để ăn trộm tài sản trong nhà người dân.
Mặc dù có camera an ninh nhưng rất khó để tìm manh mối.
Chúng tôi đã cho nhiều mũi trinh sát đi các tỉnh, thành phố xung quanh để truy tìm và xác định đối tượng.
Trong nhiều ngày và đêm áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Tổ trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an huyện đã phát hiện và bắt giữ được đối tượng.
Khi đối tượng đang lang thang tại một quán cà phê vỉa hè trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tội phạm trộm cắp tài sản hoạt động với nhiều thủ.
Đoạn khác nhau, từ hoạt động đơn lẻ đến cấu kết, hình thành băng ổ nhóm, đường dây phạm tội, từ trộm cắp đến tiêu thụ.
Đặc biệt là chúng thường lợi dụng sự mất cảnh giác của các chủ tài sản để gây án ngay và nhanh chóng tiêu thụ tài sản.
Các đối tượng hoạt động chuyên nghiệp thường chuẩn bị công cụ, phương tiện, theo dõi kỹ nơi có tài sản, gây án ở địa bàn này.
Nhưng tiêu thụ ở địa bàn khác để chống lại sự phát hiện, điều tra, xử lý của lực lượng công an.
đặc biệt là chúng thường lợi dụng sự mất cảnh giác của các chủ tài sản để gây án ngay và nhanh chóng tiêu thụ tài sản

Để góp phần kiềm chế gia tăng tội phạm trộm cắp tài sản, nhất là trộm cắp xe máy, cùng với công tác đấu tranh phòng ngừa của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động quản lý và bảo vệ tài sản.
Không để xe máy ở những nơi vắng vẻ không có người trông coi, phải khóa cổ, khóa càng cẩn thận nhằm hạn chế tối đa những sơ hở để kẻ gian có thể lợi dụng trộm cắp.
Nên lắp camera giám sát hoặc gắn thiết bị chống trộm định vị trên xe.
Khi không may bị mất trộm hoặc phát hiện kẻ gian, cần báo ngay cho lực lượng công an để được hỗ trợ kịp thời, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.